Tại đền Đông Cuông, xã Đông Cuông, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đã diễn ra lễ khai mạc festival.
Thực hành tín ngưỡng thờ mẫu thượng ngàn và lễ khánh thành di tích lịch sử cấp quốc gia đền Đông Cuông.
Tại festival, các bản hội thanh đồng, các nghệ sĩ diễn viên đã sân khấu hóa, trình diễn nghệ thuật hầu đồng.
Với những giá trầu đặc sắc nhất trong 36 giá trầu của nghi thức tín ngưỡng thờ mẫu thượng ngàn.
Trình diễn trang phục các vị thánh và sự tích trong hệ thống truyền thuyết tín ngưỡng thờ Tam Phủ.
Có hơn 100 bản hội đến từ 54 tỉnh thành phố trên cả nước, cùng hàng vạn du khách và nhân dân địa phương.
Đã về tham dự festival.
Thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ, di sản văn hóa phi vật thể đã được UNESCO công nhận di sản văn hóa đại diện của nhân loại.
Carnival rước biểu tượng, các đạo cụ hình tượng trong hệ thống tín ngưỡng thờ mẫu.
Trang phục thực hành tín ngưỡng thờ mẫu là một điểm nhấn của festival lần này.
Bên cạnh đó còn diễn ra nhiều hoạt động về đất và người Văn Yên nói riêng, Yên Bái nói chung.
Diễn ra đến hết ngày 28 tháng 10.